Toàn quốc đã xảy ra 17 vụ tai nạn giao thông làm chết 11 người và 16 người bị thương.
Trong đó giao thông đường bộ xảy ra 16 vụ tai nạn làm chết 10 người và 16 người bị thương.
Giao thông đường sắt xảy ra một vụ khiến một người tử vong.
Về xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông, cảnh sát giao thông toàn quốc đã phát hiện.
Lập biên bản xử phạt 2.091 trường hợp, phạt tiền hơn 4 tỷ đồng.
Riêng vi phạm về nồng độ cồn, lực lượng chức năng đã xử lý 729 trường hợp.
So với cùng kỳ năm ngoái thì đã tăng 524 trường hợp.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Trần Nguyễn Anh Tuấn, 21 tuổi.
Chú ở tỉnh Đồng Nai đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó, lực lượng phối hợp đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy.
Công an huyện Định Quán và công an xã Phú Cường đã bắt quả tang anh Tuấn.
Đang tàng trữ trái phép chất ma túy tại nhà ở.
Ấp Thái Hòa, xã Phú Túc thu giữ 19 gói ma túy tổng hợp có trọng lượng 60 gram.
Ba cân tiểu ly và nhiều dụng cụ có liên quan đến hành vi mua bán ma túy.
Qua đấu tranh, anh Tuấn khai nhận bản thân nghiện ma túy cho nên đã nhiều lần.
Đến tp hcm mua ma túy từ 9 đến 22 triệu đồng, đem về phân nhỏ sử dụng và bán cho người nghiện.
Thì bị bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được công an tiếp tục điều tra mở rộng và xử lý đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Theo quy luật, cuối năm, diễn biến tình hình các loại tội phạm gia tăng phức tạp.
Với nhiều chiêu trò thủ đoạn tinh vi và tội phạm ma túy cũng không nằm ngoài quy luật này.
Đặc biệt là nhiều đường dây ổ nhóm tội phạm có sự tính toán, lợi dụng thời gian.
Người dân cả nước nghỉ Tết để tổ chức hoạt động vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy.
Những diễn biến của tội phạm ma túy đã được lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy nhận diện và xây dựng nhiều phương án kế hoạch đấu tranh ngăn chặn.
Với quyết tâm đó là không để loại tội phạm này lợi dụng dịp nghỉ Tết để hoạt động.
Không để bị động bất ngờ trước mọi tình huống để nhân dân được vui xuân đón Tết an toàn.
Ngay trong những ngày cận Tết Nguyên đán, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tp Hà Nội đã liên tiếp đấu tranh bóc gỡ thành công các chuyên án ma túy.
Công an quận Bắc Từ Liêm vừa bắt giữ nhóm 6 đối tượng, thu giữ hơn 100 kg ma túy tổng hợp các loại.
Cất giấu tại một căn hộ thuộc trung cư Goldmark City.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Hà Nội liên tiếp triệt phá.
Hai chuyên án vận chuyển ma túy từ nước ngoài vào Việt Nam.
Thu giữ trong các vận đơn trên 98 kg ma túy tổng hợp, gồm 45 kg thuốc lắc MDMA.
Ba kg ketamin, 2 gói nước vui, bắt giữ ba đối tượng liên quan.
Thủ đoạn của các đối tượng đó là lợi dụng hình thức chuyển phát quốc tế.
Chúng cất giấu ma túy trong các hàng hóa như máy cà phê, máy hút bụi, máy lọc không khí.
Hộp thực phẩm chức năng, bánh kẹo.
Có thể nhận thấy tội phạm ma túy đã có nhiều diễn biến phức tạp trên nhiều tuyến địa bàn.
Từ tuyến biên giới đến các tuyến đường biển, đường hàng không.

Các đối tượng là vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy, rồi các đối tượng lợi dụng các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Để phạm tội về ma túy, chứa chấp, tổ chức sử dụng trái phép chất ma.

Có kế hoạch.
Rất là cụ thể. Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, đó là đấu tranh với tội phạm ma túy phải từ sớm từ xa, từ nơi xuất phát.
Trong đó, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã xây dựng kế hoạch chỉ đạo lực lượng cảnh sát ma túy toàn quốc.
Đặc biệt, lực lượng tại địa bàn các tỉnh có tuyến biên giới giáp Trung Quốc, Lào, Campuchia.
Để tăng cường phối hợp, điều tra nắm tình hình và cùng dựng nên các đường dây ma túy từ nước ngoài vào Việt Nam.
Từ đó xác lập chuyên án chung để đấu tranh hiệu quả, triệt phá tận gốc các đường dây tội phạm ma túy.
Chúng ta ở trong cái vị trí địa lý chúng ta giáp ranh với các cái nước có cái biên giới đất liền.
Và ở đây thì ta phải nói là phức tạp là cái trung tâm, có thể nói trung tâm của thế giới là Myanmar.
Miến Điện. Thế và cái ma túy ở đây là sản xuất chuyển qua Thái Lan, sang Lào, sang Campuchia và chúng ta giáp ranh như vậy.
Thế ở đây thì chúng ta phải thực hiện đồng bộ các biện pháp chứ không phải riêng việc trấn áp.
Vừa rồi là Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phối hợp với lực lượng chức năng.
Với hải quan chúng tôi cũng đã khám phá một số cái vụ án mà đối tượng chuyển từ các nước Đông Âu.
Như Séc, Đức và chuyển về đây.
Từ diễn biến của tội phạm vào thời điểm cuối năm, đặc biệt là dịp nghỉ Tết Nguyên đán.
Rất có nhiều cơ hội để các đối tượng lợi dụng hoạt động vận chuyển mua bán ma túy.
Theo đó, việc lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy tổ chức đấu tranh chuyên án xuyên Tết.
Đã trở thành một nhiệm vụ đặc biệt của mỗi cán bộ chiến sĩ.
Với quyết tâm không bỏ lọt các đường dây tội phạm, không để xảy ra tình huống đột xuất bất ngờ.
Đối với lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, và đặc biệt là cái lượng chiến đấu.
Công tác ứng trực hay là cái phá án xuyên Tết thì nó cũng là bình thường, hàng năm đều diễn ra.
Đối với chúng tôi thì là chiến đấu hết mình, thì sau đó là thu được những kết quả thì đó là cái niềm vui.
Niềm vui nó thể hiện là chúng tôi quan niệm là khi phá được một cái đường dây.
Thì đó là tránh cho nhiều gia đình rơi vào hoàn cảnh.
Có con nghiện ma túy.
Hay là phá một đường dây thì cũng là để giảm cái tội phạm khác.
Bởi vì cái tội phạm ma túy là nguồn gốc của các tội phạm.
Thì khi đó nó là góp phần để đảm bảo an ninh trật tự cho nhân dân đón Tết.
Bóc gỡ tận gốc các đường dây tội phạm ma túy.
Ngăn chặn thành công số lượng lớn ma túy đưa ra thị trường tiêu thụ.
Tại bất cứ thời điểm nào trong năm.
Thì đó là khi mùa xuân đã thực sự về với mỗi cán bộ chiến sĩ trên mặt trận đầy cam go và khốc liệt này. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre đã khởi tố bắt tạm giam đối tượng Đinh Quang Dũng, sinh năm 1982, trú tại thị xã Kiến Tường, tỉnh Long An về hành vi trộm cắp tài sản. Trước đó vào ngày 4 tháng 1 năm 2023, Dũng cùng với Lê Quốc Hùng, sinh năm 1979, trú tại phường 4 thành phố Bến Tre đã bị bắt giữ trước đó, đột nhập vào nhà của một hộ dân tại phường 7 thành phố Bến Tre, lấy trộm một máy tính xách tay.

Theo đó, thực hiện mệnh lệnh của Giám đốc Công an tỉnh và lãnh đạo Công an huyện Thanh Liêm.
Công an xã Thanh Phong đã tập trung đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Vận động nhân dân trên địa bàn chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Không mua bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng, đốt pháo trái phép trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão.
Cũng như tích cực giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Đồng thời bắt đầu từ ngày 20 tháng 1, lực lượng công an xã đã phối hợp với lực lượng cán bộ chiến sĩ.
Được tăng cường về cơ sở, thành lập 5 tổ công tác tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Qua công tác tuyên truyền vận động, lực lượng công an xã Thanh Phong đã tiếp nhận hơn 10 kg pháo nổ trái phép.
Do người dân tự nguyện giao nộp.
Thưa quý vị và các bạn.
Dịp Tết đến, nhiều hoạt động vui chơi lễ.
Hội thu hút đông đảo người dân tham gia.
Vào thời điểm này, các đối tượng tội phạm tệ nạn xã hội cũng thường gia tăng hoạt động.
Ghi nhận tại Bình Định, lực lượng công an từ tỉnh đến cơ sở, các đội nghiệp vụ mà nòng cốt là đội cảnh sát hình sự.
Cảnh sát phòng chống ma túy luôn tăng cường công tác phòng ngừa.
Chủ động phát hiện xử lý kịp thời các hành vi vi phạm ngay từ lúc đầu.
Tăng cường tần suất tuần tra kiểm soát là nhiệm vụ chính của lực lượng cảnh sát cơ động trong những ngày này.
Đặc biệt trên các tuyến địa bàn trọng điểm phức tạp, những cảnh sát cơ động ứng trực 24 trên 24 giờ.
Nhằm phát hiện ngăn chặn những trường hợp vi phạm, chấn áp kịp thời những đối tượng côn đồ để giữ bình yên cho nhân dân.

Dịp Tết, nhiều hoạt động vui chơi lễ hội thu hút đông đảo người dân tham gia.
Thời điểm này các đối tượng tội phạm tệ nạn xã hội cũng thường gia tăng hoạt động.
Các đội nghiệp vụ mà nòng cốt là cảnh sát hình sự, cảnh sát phòng chống ma túy luôn tăng cường công tác phòng ngừa.
Chủ động phát hiện, xử lý kịp thời các hành vi vi phạm pháp luật, chấn áp các loại đối tượng ngay từ lúc đầu.
Lực lượng trinh sát của chúng tôi là bám địa bàn, xử lý, gọi hỏi, răn đe các đối tượng đã có tiền án tiền sự.
Và tổ tố tụng thì chúng tôi tiếp tục điều tra xử lý các vụ án, các đối tượng đã vi phạm thì áp dụng những biện pháp ngăn chặn một cách nghiêm minh, góp phần đảm bảo an ninh trật tự của thành phố Quy Nhơn.
Những ngày trước, trong và sau.
Sau Tết, hoạt động mua bán sử dụng các loại pháo trái quy định của pháp luật thường diễn biến phức tạp.
Để ngăn chặn tình trạng này, công an các địa phương cũng tăng cường công tác tuyên truyền, thường xuyên kiểm tra nhắc nhở các cửa hàng tạp hóa, cửa hàng bán đồ chơi trẻ em.
Bên cạnh đó, lực lượng công an còn tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm liên quan đến pháo.
An ninh trật tự trong dịp Tết sẽ được đảm bảo và người dân có thể là vui vẻ.
Đón một mùa xuân mới rất là bình yên và hạnh phúc.
Khi mỗi người dân đang tận hưởng không khí đầu xuân năm mới trên mỗi cung đường, trong từng địa bàn.
Lực lượng công an với tinh thần trách nhiệm, nỗ lực hết mình đã và đang giữ vững sự bình yên cho nhân dân, vui xuân đón Tết Quý Mão 2024.
Thưa quý vị, hôm nay Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và tham nhũng Công an tỉnh Bình Dương.
Vừa di lý đối tượng Trần Trí Thiện sinh năm 1994 quê tỉnh Cà Mau về tỉnh Bình Dương.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Phát lệnh truy nã đối với Trần Trí Thiện để phục vụ công tác điều tra.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, Trần Chí Thiện là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và phát triển bất động sản Đông Dương Group.
Gọi tắt là công ty Đông Dương Group, có địa chỉ tại đường GE 1, phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Từ tháng 9 đến ngày 15 tháng 10 năm 2019, Thiện với vai trò là giám đốc kinh doanh của công ty Đông Dương Group.
Đã ký hợp đồng đặt cọc với hai khách hàng để chuyển nhượng hai lô đất thuộc dự án Green City, huyện Trơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Với giá trị chuyển nhượng là 1,1 tỷ đồng.
Thiện đã nhận đặt cọc tổng cộng 660 triệu đồng và cam kết đến tháng 12 năm 2019 hoàn tất thủ tục chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Tuy nhiên khi đến thời hạn thì Thiện không giao đất, trụ sở công ty đóng cửa không hoạt động.
Vào đêm ngày 21 tháng 1 vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã phối hợp bắt giữ Thiện khi đối tượng đang trốn tại tỉnh Cà Mau.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai vừa tiến hành khởi tố bắt tạm giam đối tượng Trần Nguyễn Anh Tuấn.
tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, lực lượng phối hợp đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Định Quán và công an xã Phú Cường bắt quả tang Tuấn đang tàng trữ trái phép chất ma túy tại nhà ở ấp Thái Hòa, xã Phú Túc.
Thu giữ 19 gói ma túy tổng hợp có trọng lượng 60 g, 3 cân tiểu ly và nhiều dụng cụ mua bán ma túy.
Qua đấu tranh, Tuấn khai nhận bản thân nghiện ma túy nên đã nhiều lần lên thành phố Hồ Chí Minh mua ma túy từ 9 đến 22 triệu đồng về phân nhỏ sử dụng và bán thì bị bắt.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng và xử lý theo quy định.
Còn tại tỉnh Bến Tre, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bến Tre vừa tiến hành khởi tố bắt tạm giam Đinh Quang Dũng sinh năm 1982.
Trú tại thị xã Kiến Tường, tỉnh Long An về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 4 tháng 1, Dũng cùng với Lê Quốc Hùng sinh năm 1979 trú tại phường 4 thành phố Bến Tre đã bị bắt trước đó.
Đột nhập vào nhà của một hộ dân ở phường 7.
Thành phố Bến Tre lấy trộm một máy tính xách tay, số tiền 900.000 đồng cùng một số tài sản khác.
Quá trình điều tra, công an thành phố Bến Tre đã làm rõ Dũng và Hùng là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ.
Vâng, không chỉ vào thời điểm giáp Tết mà ngay trong những ngày này khi mà nhà nhà người người vui xuân đón Tết.
Thì tình hình tội phạm vi phạm pháp luật, nhất là tội phạm trộm cắp tài sản vẫn diễn biến phức tạp.
Các đối tượng thường lợi dụng sự bận rộn dẫn đến sơ hở, thiếu cảnh giác của chủ sở hữu để thực hiện hành vi phạm tội.
Phản ánh tại địa bàn tỉnh Tiền Giang.
Đối tượng Lê Nguyễn Tài Đức, trú tại phường 4 thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang, vừa bị công an huyện Châu Thành bắt tạm giam.
Về hành vi trộm cắp tài sản. Lợi dụng một chủ quán không khóa cửa lại ngủ say nên Đức đã lẻn vào trộm một xe mô tô.
Một đồng hồ đeo tay và hai điện thoại di động. Trộm được tài sản, Đức nhờ người quen đem bán xe được 3 triệu 500 nghìn đồng.
Và trong lúc tìm chỗ bán điện thoại di động thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ cùng tăng vật.
Cũng trên địa bàn xã Vĩnh Kim, huyện Châu Thành, khi phát hiện nhà của chị Nguyễn Thị Ngọc Hà không khóa cổng.
Đối tượng Đoàn Thanh Hiệp đã lẻn vào trộm một điện thoại di động và trên 3 triệu 500 nghìn đồng.
Nhận tin báo của bị hại, công an xã Vĩnh Kim đã nhanh chóng đến hiện trường điều tra xác minh và đến sáng hôm sau thì Hiệp bị bắt giữ.
Tết đến xuân về, nhà nhà người người đều hồ hởi tất bật với sự đoàn viên của gia đình, thăm người thân họ hàng hay du xuân lễ hội.
Đó chính là thời điểm các loại tội phạm gia tăng, đặc biệt là tội phạm trộm cắp, cướp tài sản từ chính sự chủ quan của mỗi người.
Chính vì vậy, cùng với sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an, mỗi người dân cũng cần nâng cao cảnh giác.
Chủ động phòng ngừa, bảo vệ tài sản của chính mình và mọi người xung quanh, góp phần bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hồ Chí Minh hôm nay cho biết đang củng cố hồ sơ chứng cứ để điều tra làm rõ về hành vi gây rối trật tự công cộng đối với 33 người.
Nhóm người này bị bắt đã bị phát hiện tụ tập nẹt bô, phóng nhanh lạng lách, gây rối trật tự công cộng trên tuyến Bắc Hải, phường 14, quận 10, đoạn từ Lý Thường Kiệt đến Thành Thái.
Tổ phòng chống đua xe trái phép phát hiện một tốp khoảng 100 xe máy tụ tập, lưu thông thành đoàn, nẹt bô, phóng nhanh, lạng lách, gây rối trật tự công cộng trên tuyến Bắc Hải, phường 14 quận 10, đoạn từ Lý Thường Kiệt đến Thành Thái.
Tổ phòng chống đua xe trái phép đã tổ chức chặn bắt và xử lý.
Qua công tác nghiệp vụ, tổ đã chặn bắt được 21 phương tiện, 33 người, đồng thời phối hợp với đội cảnh sát giao thông.
Trật tự công an quận 10 tiến hành áp giải người điều khiển và phương tiện.
Về trụ sở công an quận 10 để tiến hành xử lý. Hiện lực lượng công an đang củng cố hồ sơ chứng cứ để làm rõ về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Để bảo đảm trật tự an toàn giao thông cho nhân dân vui xuân đón Tết Nguyên đán trong an toàn.
Thì lực lượng công an trong toàn tỉnh Cà Mau đã và đang đẩy mạnh công tác tuần tra kiểm soát nhằm kịp thời phát hiện những vi phạm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Đặc biệt là tăng cường xử lý hành vi vi phạm nồng độ cồn khi tham gia giao thông.
Bên cạnh việc cắm chốt, các lực lượng còn tăng cường tuần tra lưu động, phát hiện và dừng các phương tiện để kiểm tra nồng độ cồn.
Chỉ tính riêng trong đêm 30 và ngày mùng 1 Tết, các lực lượng đã phát hiện và xử lý 14 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Trong đó có một vài trường hợp người vi phạm không chấp hành yêu cầu kiểm tra của lực lượng chức năng.
Nhưng với sự kiên quyết, lực lượng làm nhiệm vụ đã lập biên bản và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Mặc dù lực lượng chức năng đã tăng cường nhiều biện pháp đấu tranh với các hành vi.
Sản xuất, buôn bán, vận chuyển và sử dụng pháo trái phép.
Tuy nhiên, trước lợi nhuận khủng, các đối tượng vẫn tìm mọi cách để thực hiện các hành vi phạm tội.
Trong khi đó thì một bộ phận người dân vẫn còn vô tư mua và đốt pháo nổ vào dịp Tết.
Trước tình hình này, lực lượng công an trên toàn quốc đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao ý thức trong nhân dân, chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật về việc quản lý sử dụng pháo.
Đồng thời kiên quyết đấu tranh với tội phạm về pháo trên địa bàn nhằm bảo đảm cho nhân dân có một cái Tết yên bình, ghi nhận tại tỉnh Đồng Nai.
Mới đây, Công an huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang Nguyễn Mạnh Tiến, 28 tuổi, chú huyện Vĩnh Cửu.
Đang tàng trữ hai hộp pháo nổ trái phép có trọng lượng 3,1 kg.
Qua đấu tranh, Tiến khai nhận vừa mua số pháo trên tại nhà của Nguyễn Văn Anh, 28 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai, với giá là 2 triệu đồng để sử dụng.
Khám xét khẩn cấp nhà đối tượng Nguyễn Văn Anh, lực lượng công an đã thu giữ 11 ống pháo nổ hình trụ, 101 hộp pháo nổ, 11.
Bịch ni lông bên trong có chứa 1.085 viên pháo nổ hình cầu với tổng trọng lượng gần 187 kg.
Đối tượng Văn Anh khai nhận mua số pháo trên của một người chưa rõ lai lịch qua mạng xã hội về để bán lại kiếm lời trong dịp Tết thì bị bắt giữ.
Ngay từ giữa tháng 11 năm 2022, thì Công an phường Tam Phước đã chủ động tham mưu.
Cho Đảng ủy, Ủy ban nhân dân phường xây dựng các cái kế hoạch tuyên truyền, vận động nhân dân tham gia thu gom vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Ngoài ra thì công an phường cũng đã tổ chức xây dựng các kế hoạch để đấu tranh phòng ngừa đối với các loại tội phạm này.
Là lực lượng phụ trách công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 20 từ ngã ba Cầu Dây đến giáp danh địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Đội cảnh sát giao thông số 2 thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai đã có những biện pháp cụ thể trong công tác phòng ngừa và đấu tranh với các vi phạm về pháo.

Qua đó là góp phần đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông trên địa bàn, giữ vững bình yên cho bà con vui xuân đón Tết.
Là người dân sinh sống trên địa bàn, gia đình bà Lê Thị Xuân An, ngụ khu phố Đồng, phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa.
Luôn chấp hành các quy định của nhà nước, không vi phạm pháp luật về pháo. Ngoài ra, bà luôn vận động người thân cũng như hàng xóm không vi phạm.
Mấy năm nay thì nhà mình, nhiều dân ở đây thì không có đốt pháo.
Thì theo của nhà nước là ra là không có được đốt pháo nên ở đây cũng chấp hành theo ạ.
Các chú công an ở đây cũng thường xuyên nhắc nhở là người dân không được đốt pháo, thì người dân ở đây cũng có chấp hành.
Để có một mùa xuân bình yên và an toàn cho nhân dân, cùng với lực lượng công an thì rất cần sự vào cuộc tích cực của các cấp, các ngành, các địa phương và mọi người dân.
Trong việc chấp hành nghiêm túc Nghị định 37 của Chính phủ về quản lý sử dụng pháo.
Tích cực tham gia phát hiện tố giác những hành vi sản xuất, buôn bán, tàng trữ, vận chuyển và đốt pháo trái phép.
Có như vậy sẽ góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn, tạo điều kiện cho nhân dân được vui Tết đón.